Thưa quý vị và các bạn, vào tối qua, Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên đã phong tỏa khoa truyền nhiễm.
Cách ly khoảng 70 người có liên quan đến ca bệnh nhiễm COVID-19 trở về từ Đà Nẵng.
Những người cách ly bao gồm một bác sĩ, hai điều dưỡng của khoa truyền nhiễm, 11 sinh viên, 37 bệnh nhân và một số người nhà bệnh nhân.
Cụ thể, việc phong tỏa khoa truyền nhiễm không ảnh hưởng đến công tác điều trị bệnh nhân mắc bệnh truyền nhiễm.
Hoạt động điều trị vẫn diễn ra bình thường.
Tuy nhiên, khi tiến hành cách ly theo quy định, việc giao và nhận thuốc và các trang thiết bị y tế được thực hiện theo đúng quy định.
Người giao và người nhận không tiếp xúc gần.
Dự kiến trong ngày hôm nay, ngành y tế sẽ chuyển toàn bộ bệnh nhân khoa truyền nhiễm về bệnh viện Lao và bệnh phổi để điều trị.
Nhằm triển khai công tác khoanh vùng và xử lý dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh triệt để, hạn chế dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
CDC Đắk Lắk đề nghị các đơn vị thông báo rộng rãi đến những cá nhân đã đi trên chuyến xe cần khẩn trương khai báo y tế tại nơi đang sinh sống.
Để được hướng dẫn cách ly phòng chống lây lan. Hoặc hành khách có thể liên hệ đến đường dây nóng phòng chống COVID-19 của Sở Y tế Đắk Lắk.
Ở số điện thoại 0868 588 600, số điện thoại của CDC Đắk Lắk 0935 848 282 để được hướng dẫn cụ thể.
Cũng trong tối ngày hôm qua, Bộ Y tế phát đi thông báo khẩn số 18.
Đề nghị những người đã đến các địa điểm sau đây nhanh chóng khai báo y tế, thực hiện cách ly theo quy định để hạn chế lây lan COVID-19.
Đề nghị những người đã đến những địa điểm được nêu liên hệ ngay với những cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn và hỗ trợ.
Gọi điện đến các đường dây nóng 1900 905 9095 của Bộ Y tế hoặc 0905 108 844 Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng.
hoặc số điện thoại chín trăm mười bốn tám mươi năm ba trăm tám mươi tám
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam hoặc 0969 082 115, 0949 396 115, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Hoặc số điện thoại 0869577133, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm, cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình.
Thực hiện cách ly tại nhà, khai báo y tế trực tuyến tại tờkhaiyt.vn hoặc tải ứng dụng nCoV từ địa chỉ.
Ncov vn và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Chiều qua, Bộ Y tế đã đưa ra các khuyến cáo phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Theo đó, người dân cần thực hiện những biện pháp cụ thể sau đây.
Thường xuyên rửa tay đúng cách bằng xà phòng dưới vòi nước sạch hoặc bằng dung dịch sát khuẩn có cồn, ít nhất 60% cồn.
Đeo khẩu trang nơi công cộng, trên phương tiện giao thông công cộng và đến cơ sở y tế.

Tránh đưa khăn lên mắt, mũi, miệng, che miệng và mũi khi ho hoặc hắt hơi bằng khăn giấy, khăn vải, khuỷu tay áo.
Tăng cường vận động, rèn luyện thể lực, dinh dưỡng hợp lý, xây dựng lối sống lành mạnh. 5. Vệ sinh thông thoáng nhà cửa, lau rửa các bề mặt hay tiếp xúc.
Nếu có dấu hiệu sốt, ho, hắt hơi và khó thở, hãy tự cách ly tại nhà, đeo khẩu trang và gọi cho cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn, khám và điều trị.
Tự cách ly, theo dõi sức khỏe, khai báo y tế đầy đủ nếu.
Từ vùng dịch. 8. Thực hiện khai báo y tế trực tuyến tại https://tờkhaiyt.vn hoặc tại ứng dụng nCoV từ địa chỉ https://ncov.vn và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe của bản thân.
9. Cài ứng dụng Bluezone để cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19, giúp bảo vệ bản thân và gia đình.
https://bluejones.
Trong tình hình này, Bộ Y tế khuyến cáo người dân đến thành phố Đà Nẵng và trở về địa phương trong khoảng thời gian từ ngày 8 tháng 7 cho đến nay.
Cần thực hiện việc khai báo y tế điện tử, tự theo dõi sức khỏe.
Đối với những người đã đến các khu vực có nguy cơ cao bị cách ly phong tỏa hoặc là có những biểu hiện như ho sốt thì yêu cầu thực hiện ngay việc xét nghiệm.
Đồng thời cần phải kiểm tra các trường hợp có biểu hiện ho sốt trong cộng đồng để kịp thời áp dụng các biện pháp phòng chống dịch cho phù hợp.
Và để kịp thời phối hợp cùng các ban ngành trong phòng chống dịch bệnh COVID-19, Bộ Công an đã ra công điện gửi thủ trưởng các đơn vị thuộc bộ.
Giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về việc tăng cường thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Ngăn chặn việc đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép, người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Qua đó thêm nhiều vụ việc đã bị phát hiện khởi tố.
Mới đây nhất trên địa bàn tỉnh Lào Cai, hai đối tượng là Phùng Thế Anh và Vàng Xeo Xóa vừa bị khởi tố vì tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua các khu vực biên giới.